Tại thôn Đại Lã, xã Hiệp Cát, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương, người dân đã phát hiện một bãi rác được chôn trộm.
Điều đáng nói là quy mô của bãi rác không nhỏ và được chôn lấp trong một thời gian dài, nhưng chính quyền địa phương không hề hay biết.
Tôi đang có mặt ở bờ sông Thái Bình thuộc địa phận thôn Đại Lã, xã Hiệp Cát, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Theo như phản ánh của người dân thì khi người dân xúc đất ở khu vực này đi san lấp.
Thì đã phát hiện ra hàng chục nghìn mét khối rác bị chôn lấp ở trên bãi đất này.
Có thể thấy rằng rác thải ở đây có rất nhiều loại, từ rác thải sinh hoạt cho đến rác thải công nghiệp, rác thải xây dựng.
Rác được trôn lấp tràn ra đến tận mép sông.
Rác còn hiện diện với khối lượng rất lớn dưới bề mặt bãi đất rộng khoảng 2 hectare ven bờ sông này.
Có thể thấy rác có ở khắp nơi và chủ yếu là rác thải công nghiệp.
Được chôn lấp ở độ sâu từ 2 đến 4 mét, ước tính có hàng chục nghìn mét khối rác được chôn ở đây.
Nhìn vào số lượng rác thải công nghiệp đã mục nát.
Có thể thấy rác đã được trôn lấp từ khá lâu.
Thực sự là cái người dân ở đây đấy mà ra cái sông Thái Bình này là rất ít.
Nếu như mà lại chỉ có nghe ở đâu người ta đưa đến thì người dân mới biết được.
Chứ còn người dân cũng không ra cái sông Thái Bình đấy cơ, vì không có công việc gì mà ra.
Tinh thần cái bãi rác này đấy thì đổ từ bao giờ thì là tôi cũng không biết.
Nếu như phóng viên đã về đến đây rồi thì là tôi cũng là mong muốn làm sao để cải tạo được cái bãi rác ấy đi để cho đỡ ô nhiễm.
Ngay sau khi phát hiện ra bãi rác bị trôn lấp.
Chính quyền xã Hiệp Cát đã gửi báo cáo nhanh đến Ủy ban nhân dân huyện Nam Sách.
Đề xuất phương án xử lý dứt điểm để tránh ảnh hưởng đến chất lượng môi trường và cuộc sống của người dân.
Chúng tôi cũng đang đề nghị ngay buổi sáng nay về chỗ công an Sở Tài nguyên Môi trường.
Là cũng phải xem xét.
Đối với xã Hiệp Cát này thì đúng là quanh khu vực này là không có một cái xí nghiệp, cơ quan doanh nghiệp nào là sản xuất ra cái rác này.
Xã Hiệp Cát thì nó là thuộc xã vùng sâu vùng xa của quốc huyện Nam Sách.
Toàn bộ các khu công nghiệp ở khu vực này là không có.
Cái này là chuyển ở đâu đến thì chúng tôi cũng không thể biết tung tích được.
Xã Hiệp Cát vốn là một xã thuần nông, trên địa bàn xã không hề có cụm sản xuất công nghiệp nào.
Vì vậy, số lượng rác thải này bị trôn lấp từ bao giờ, có nguồn gốc từ đâu?
Là điều mà chính quyền cũng như người dân của xã mong sớm được điều tra làm rõ.
Chúng tôi cũng đã nhanh chóng báo cáo nhanh với Ủy ban huyện.
Là sẽ xin cái phương pháp để chúng ta xử lý cái số rác này.
Thứ nhất là theo quan điểm là cũng xin nguồn ngân sách của Sở Tài nguyên Môi trường này.
Rồi là chỗ Ủy ban nhân dân huyện là xin nguồn kinh phí để chúng tôi sẽ xử lý cái rác thải chúng tôi.
Chuyển về cái bãi rác tập trung của địa phương.
Bãi rác trôn lấp trái phép này nằm ngay trên bờ sông Thái Bình.
Chính vì vậy, các cơ quan chức năng cần có giải pháp xử lý nhanh chóng.
Để tránh ảnh hưởng đến nguồn nước sản xuất khu vực hạ lưu sông Thái Bình.